Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng liên quan.
Tại trung tâm đăng kiểm 6004G ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi nhận và đưa hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lương Minh Tú, đăng kiểm viên, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004G, Lê Văn Lộc, Lê Sơn Tuyền, Phạm Phú Giáo.
Phan Hữu Lương, Lê Khánh Phương, Trần Đức Duy, Đào Minh Hiển, Nguyễn Thanh Hải đều đang là đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm của trung tâm đăng kiểm cùng với hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T.
Ở phường Tân Tiến, tp Biên Hòa và Lê Tiến Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Ở khu phố 1 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Bước đầu xác định từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã nhận số tiền hối lộ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong đó riêng đối tượng Lương Minh Tú thừa nhận đã nhận số tiền hối lộ khoảng hơn.